Chiều ngày 23 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có công văn về việc chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối với các hoạt động lễ hội, văn hóa, thể thao và du lịch.
Theo đó, các lĩnh vực trên sẽ tạm dừng hoạt động kể từ lúc 0 giờ ngày 25 tháng 3.
Đối với các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch, thành phố Cần Thơ có ý kiến không tổ chức các lễ hội sự kiện tập trung đông trên 50 người.
Vận động các hộ gia đình dự định tổ chức tiệc cưới liên hoan trong thời điểm này cần xem xét điều chỉnh thời gian tổ chức cho phù hợp.
Riêng việc tang nên tổ chức trong phạm vi gia đình, hạn chế tối đa việc tập trung đông trên 50 người.
Đối với các tổ chức cá nhân hoạt động văn hóa và kinh doanh dịch vụ văn hóa công cộng như sân khấu biểu diễn.
Nghệ thuật, trình diễn thời trang, rạp chiếu phim, vũ trường, quán bar, karaoke, các di tích lịch sử văn hóa, điểm du lịch.
Cơ sở dịch vụ spa sông hơi massage trên địa bàn thành phố sẽ tạm dừng hoạt động kể từ 0 giờ ngày 25 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.